Theo thông tin điều chỉnh từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng E5 RON 92 tăng 850 đồng một lít.
Trong khi đó, xăng RON 95 3 tăng 867 đồng một lít so với giá hiện hành từ chiều nay ngày 12 tháng 7.
Giá xăng E5 RON 92 từ 15 h ngày 12 tháng 7 cao nhất là 20.610 đồng một lít, tăng 850 đồng.
Ron 95 là 21.780 đồng một lít, tăng 870 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng, dầu hỏa là 15.500 đồng một lít, tăng 450 đồng.
Dầu diesel là 16.530 đồng một lít, tăng 420 đồng.
Dầu ma rút là 15.670 đồng một kg, tăng 230 đồng.
Như vậy, đây là lần tăng giá thứ ba từ cuối tháng 5 đến nay.
Giá xăng bán lẻ trong nước đã vượt 20.000 đồng một lít.
Tổng cộng mỗi lít xăng E5 RON 92 đã tăng thêm 2.190 đồng.
còn xăng ron chín mươi năm